Kính chào quý vị. Vào sáng nay, ông Trương Quốc Cường, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế cùng 13 bị cáo hầu tòa liên quan đến vụ án mua bán thuốc giả.
Bốn bị cáo bị truy tố xét xử về các tội danh buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cùng hai bị can Nguyễn Việt Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Lê Đình Thanh.
Cựu công chức Cục Hải quan tp Hcm bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu phó trưởng phòng quản lý giá thuốc, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chín bị can, trong đó có Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty VN Phạc Ma, bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát xác định ông Trương Quốc Cường, khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành hội đồng xét xử, duyệt thuốc đã hội đồng xét.
Duyệt thuốc đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Bị can Cường đã thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc.
Đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp, dẫn đến hậu quả 6 trong số 7 loại thuốc giả nhãn mác Health 2000.
Được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với trị giá hơn 148 tỷ đồng.